Theo thống kê của Tổng cục Đường bộ, trong quý 2 năm 2019, tổng số tiền thu được từ các trạm thu phí BOT trên cả nước là hơn 3.445 tỷ đồng.
Theo đó, số doanh thu này cao hơn quý 1 là 3.379 tỷ đồng.
Cụ thể, tháng 4, tổng số tiền thu được là 1.165 tỷ đồng với 22 triệu lượt xe.
Tháng 5 có tổng số tiền thu được là 1.121 tỷ đồng với 22 triệu lượt xe.
Tháng 6 có tổng số tiền thu được là 1.159 tỷ đồng với 22.000 lượt xe.
Như vậy, tính tổng trong 6 tháng đầu năm, số tiền thu từ các trạm thu phí BOT trên cả nước là 6.825 tỷ đồng với 135 triệu lượt xe.